Khoảng 2 tháng trở lại đây, người dân trồng mít ở huyện Châu Đức và thị xã Phú Mỹ thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang mất ăn mất ngủ vì nạn trộm mít hoành hành.
Việc này không những gây thiệt hại về kinh tế cho người nông dân mà còn gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Ngoài việc trộm mít chín thì các đối tượng còn khoét lỗ trên trái mít để thăm xem trái đã già chưa.
Khiến nhiều quả mít vẫn còn trên cây nhưng sau đó bị thối.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Thành, toàn xã có khoảng 20 hộ trồng mít.
Với diện tích hơn 10 hectare.
Những năm trước đây, việc trộm mít đã diễn ra nhưng không nhiều.
báo về công an xã là vụ trộm mít xảy ra trên toàn địa bàn xã chứ không riêng thông nào cả

Động viên dần dần. Báo về công an xã là vụ trộm mít xảy ra thì cũng trên toàn địa bàn xã chứ không riêng thôn Nà Gà. Thì trước cái tình hình đó thì công an xã với lại công an huyện có chỉ đạo trinh sát về là phối hợp để tuần tra. Hiện tại cho tới giờ phút này thì chưa phát hiện được gì.
Vài năm trở lại đây, người dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chuyển đổi các vườn cây tạp.
Kém năng suất sang trồng mít thái siêu sớm.
Giá mít có thời điểm lên đến 40.000 đồng một kg.
Nhiều người trồng mít đã có nguồn thu nhập cao và ổn định, từ hơn 100 đến 200 triệu đồng một hectare.
Việc giá mít tăng cao khiến nạn trộm mít nổi lên gần đây.
Người dân đang rất mong chờ các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tăng cường lực lượng tuần tra, dẹp nạn trộm mít, giúp người dân yên tâm sản xuất.